Hành đới gió đông bắc cấp 4, cấp 5, mưa rào và dông chỉ diễn ra ở vài nơi, tầm nhìn xa thông thoáng trên 10 km, các hoạt động hàng hải có thể diễn ra bình thường. Và sau đây là dự báo thời tiết chi tiết tại các tỉnh thành phố trên cả nước.